Quốc hội đã thông qua luật dân quân tự vệ sửa đổi gồm 8 chương và 50 điều.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đáng chú ý, Luật dân quân tự vệ sửa đổi, bổ sung thêm 3 đối tượng được miễn thực hiện nghĩa vụ dân quân tự vệ.
Gồm vợ hoặc chồng, con của người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên.
Người đang trực tiếp nuôi dưỡng chăm sóc bà mẹ Việt Nam anh hùng và người làm công tác cơ yếu.
Bên cạnh đó, luật cũng bổ sung thêm một số đối tượng được tạm hoãn thực hiện nghĩa vụ tham gia dân quân tự vệ.
Cụ thể, phụ nữ có thai hoặc nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Nam giới một mình nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Người là lao động chính duy nhất trong hộ gia đình nghèo.
Nuôi dưỡng thân nhân không còn khả năng lao động hoặc chưa đến tuổi lao động.
Người là con duy nhất của thương binh bệnh binh.
Người nhiễm chất độc da cam dioxin suy giảm khả năng lao động từ 61% đến 80%.